Sẽ tăng cường tham vấn, phối hợp lập trường tại các diễn đàn quốc tế, khu vực và các vấn đề cùng quan tâm. Công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn.
Tổ chức phiên họp tháng 8. Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương cần tập trung thực hiện 233 nhiệm vụ, đặc biệt.
Tìm giải pháp sớm khắc phục những nhiệm vụ còn chậm muộn, cần sớm hoàn thiện triển khai Trung tâm Dữ liệu Quốc gia, Luật giao dịch điện tử, Nghị định quy định hai nhóm thủ tục hành chính liên thông. Bộ trưởng Tô Lâm cũng giao nhiệm vụ và thời gian hoàn thành cụ thể cho các thành viên tổ công tác trên tinh thần gấp rút khẩn trương, một số nhiệm vụ phấn đấu hoàn thành ngay trong tháng 9. Sáng ngày 30 tháng 8, dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm học 2022-2023, triển khai chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 trong các học viện, trường Công an Nhân dân, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, việc thực hiện các nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo phải gắn chặt với thực hiện các nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tiếp tục đổi mới hơn nữa về công tác tuyển sinh Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới, phát huy công tác phối hợp, tăng cường hợp tác quốc tế, góp phần đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân. Nhân dịp kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ